Còn ngay sau đây sẽ là những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa khẩn trương tiến hành xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa và các công ty, đơn vị liên quan.
Căn cứ vào kết quả điều tra, xác minh và hồ sơ, tài liệu thu thập được xác định bà Phạm Thị Hằng, nguyên giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo một số cán bộ dưới quyền.
Thông đồng cùng với công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa, nhà thầu, và công ty thẩm định giá BTC Value thực hiện các hành vi vi phạm luật đấu thầu để cho công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa trúng hai gói thầu cung cấp đồ dùng dạy học lớp 1 năm học 2020-2021, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Ngày 16 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định tố tụng để tiến hành điều tra xử lý theo quy định của pháp luật, quyết định khởi tố hình sự số 45 CSKT.

Tỉnh ủy tỉnh Thanh Hóa; Trịnh Hữu Nghĩa, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Phụng, Phó trưởng phòng kế hoạch tài chính kiêm kế toán trưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Bùi Trí Thức, chuyên viên phòng kế hoạch tài chính, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Quốc Việt, thẩm định viên công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value.
Lê Thế Sơn, giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa.
Vũ Thị Ninh, kế toán trưởng Công ty Cổ phần Sách và Thiết bị Trường học Thanh Hóa.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc đối với hai bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Lê Văn Cương, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Hồ Thị Sáu, giám đốc khối thẩm định 3, công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value.
Ngày 16 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã thi hành quyết định lệnh nêu trên đối với các bị can, đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.
Quá trình khám xét đã tiến hành thu giữ một số tài liệu quan trọng có liên quan tới vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đang tập trung lực lượng.
Để phục vụ công tác điều tra, mở rộng vụ án và xác minh thu hồi tài sản bị thiệt hại.
Lợi dụng địa thế ngôi nhà giữa cánh đồng hoang vắng ít người qua lại, đối tượng Vũ Văn Dũng sinh năm.
1986, trú tại thôn Yên Tập Bắc, xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, đã biến nhà trở thành nơi buôn bán ma túy.
Bất ngờ đột kích địa điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng.
Đã bắt quả tang đối tượng Dũng đang có hành vi bán ma túy cho một đối tượng nghiện.
Tại chỗ, lực lượng công an thu được một túi ni lông màu trắng chứa ma túy tổng hợp, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm 24 túi ma túy dạng đá, 34 mảnh ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu đấu tranh, Dũng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết tại thành phố Bắc Giang.
Mang về bán lẻ lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Đỗ Văn Dũng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn tại Quảng Nam, 9 trường hợp cả nam và nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong khách sạn đã bị công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam bắt quả tang.

Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ một vụ hai đối tượng về hành vi làm giả và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức để kiếm lời với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện Nguyễn Tiến Kiên và Lý Văn Nguyên là cán bộ, nhân viên của Trung tâm Quản lý Cửa khẩu thuộc Ban Quản lý Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn có hành vi lợi dụng quy định về việc thành lập đội lái xe chuyên trách.
Tại khu vực cửa khẩu để làm giả các giấy tờ, tài liệu nhằm hoàn chỉnh hồ sơ cho các lái xe được tuyển vào đội lái xe chuyên trách tại cửa khẩu Tân Thanh để trục lợi.
Chỉ trong tháng 3 năm 2021, các đối tượng đã câu kết làm giả 10 giấy tờ nhằm hợp thức hóa hồ sơ cho 81 lái xe để hưởng lợi số tiền trên 400 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý theo quy định.
Thông tin liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức làm sổ.
Đỏ giả, đánh tráo lấy sổ đỏ thật để bán đất không phải của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với công an xã Thanh Lâm, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã bắt giữ được một đối tượng có liên quan.
Hiện cơ quan điều tra đã di lý đối tượng về Khánh Hòa.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Mão, 33 tuổi, trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Bị bắt theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó thấy một người dân ở Nha Trang đăng tin bán lô đất số 49B Lam Sơn kèm theo hình ảnh một cuốn sổ đỏ.
Một nhóm đối tượng đã làm giả sổ đỏ này, sau đó đến nhà chủ lô đất hỏi mua rồi tìm cách đánh cháo.
Có được cuốn sổ thật, nhóm này giao bán lô đất với giá rẻ.
Khi có người hỏi mua, nhóm đối tượng hẹn ở một văn phòng công chứng ở Nha Trang để làm hợp đồng mua bán rồi dàn cảnh chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng.
Trong đó Mão được phân vai đóng giả là con của chủ lô đất, trực tiếp nhận 1,2 tỷ đồng từ người mua rồi bỏ trốn.
Chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việt Nam đang xây dựng kế hoạch tiếp nhận 100.000 bệnh nhân COVID-19, đồng thời điều chỉnh phác đồ điều trị.
Trong đó lần đầu tiên cho phép sử dụng vị thuốc xuyên tâm liên y.
Trong y học cổ truyền điều trị covid mười chín.
Nguyên tắc điều trị hiện nay vẫn là 4 tại chỗ, phân tầng điều trị theo diễn biến bệnh để tránh quá tải.
Đồng thời, các bệnh viện phải chú ý các điều kiện chăm sóc y tế, đặc biệt quan tâm đến tình hình oxy, máy thở, hạn chế thấp nhất bệnh nhân tử vong.
Theo Bộ Y tế, hiện tổng lượng oxy vẫn đảm bảo nhưng ở một số nơi phải tăng điều phối, xây dựng lại phương án.
Một số địa phương có nguy cơ thiếu oxy nếu xảy ra cục bộ.
Do vậy, để giảm tài cho các cơ sở điều trị.
Bộ Y tế đã xây dựng phác đồ mới cho phép xuất viện sau 10 ngày nếu không có triệu chứng và âm tính hai lần liên tiếp.
Cách nhau tối thiểu 24 giờ hoặc nồng độ virus thấp.
Trong khi trước đây quy định là phải điều trị ít nhất 14 ngày với tất cả các bệnh nhân và chỉ xuất viện sau hai lần âm tính.
Ngoài ra, trong phác đồ điều trị mới nhất, Bộ Y tế cho phép các cơ sở y tế sử dụng thuốc chống đông máu.
Corticoid sớm trên các bệnh nhân có diễn biến trung bình ngay cả khi không làm được xét nghiệm đông máu.
Đồng thời có thể xem xét sử dụng kháng thể đơn với dòng bệnh nhân nặng khi hội đồng chuyên môn cho phép.
Nhằm chủ động phát hiện sớm và xử lý kịp thời trường hợp nghi mắc COVID-19 tại doanh nghiệp.
Ban Quản lý Khu Kinh tế Vân Phong phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Tiến hành lấy mẫu test nhanh COVID-19 cho tất cả công nhân đang làm việc trong khu công nghiệp Suối Dầu, huyện Cam Lâm.
Qua xét nghiệm, gần 10.000 công nhân lao động đều có kết quả test nhanh âm tính.
Cùng với giải pháp tầm soát cho công nhân lao động, toàn bộ khu công nghiệp Suối Dầu cũng đã được khử khuẩn.
Các doanh nghiệp kích hoạt bản ứng phó chống dịch covid mười chín, tổ chức lại hoạt động sản xuất theo hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Ban quản lý khu kinh tế Vân Phong tiếp tục phối hợp với ngành y tế tổ chức tầm soát xét nghiệm cho 6.200 công nhân.
Tại các doanh nghiệp trên địa bàn thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Đồng thời, phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra việc triển khai phòng chống dịch covid mười chín.
Tại 32 doanh nghiệp ở thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Đối với doanh nghiệp không đảm bảo an toàn, không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh theo quy định sẽ phải tạm dừng hoạt động.
Thưa quý vị, sự bùng phát gia tăng liên tục của các ca mắc mới trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến cho cuộc sống của nhiều người dân tại miền Trung, trong đó có người dân Đà Nẵng.
Đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh phải đối mặt với rất nhiều những khó khăn.
Trước tình hình đó, thì Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã lên phương án, kế hoạch cụ thể đối với từng quận huyện.
Sẵn sàng đón bà con đồng hương Đà Nẵng trở lại quê hương.
Ghi nhận tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, chính quyền địa phương đã chuẩn bị 11 khu cách ly với hơn 1.000 chỗ.
Trong đó chủ yếu là trưng dụng các trường học và một số cơ sở lưu trú hỗ trợ giá rẻ.
Đến nay, về cơ bản việc chuẩn bị đón tiếp đã thực hiện xong.
Và quận đang lên kế hoạch bố trí nhân sự y tế, an ninh, lực lượng tình.
Nguyện viên phục vụ ăn uống cho các khu cách ly này.
Chúng tôi chuẩn bị rất nhiều bởi vì nó sẽ kéo theo cả một cái hệ thống đi theo.
Nhân lực, công an, bảo vệ, rồi đoàn thanh niên, rồi những tình nguyện viên.
Rồi chuẩn bị thùng rác, chuẩn bị bảo hộ lao động, bảo hộ phòng dịch.
Rồi tất cả khu vệ sinh chúng tôi phải kiểm tra lại, lắp đặt camera.
Làm sao để quan sát được tất cả những hoạt động ở trong khu cách ly tập trung.
Để có phương án tiếp theo.
Tại huyện Hòa Vang, chính quyền địa phương đã sẵn sàng 7 cơ sở trường học, nhà văn hóa.
Mỗi địa điểm như vậy có sức chứa từ 120 đến 150 người.
Toàn bộ số lượng vật dụng sinh hoạt như giường chiếu, chăn ga đều được thay mới.
Sẵn sàng huy động lực lượng tại chỗ lắp ráp khi thành phố bắt đầu đón bà con đồng hương trở về.
Hòa Vang đã khởi động riêng một khu cách ly tập trung cho những bà con.
Đón về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Thì về cái số lượng mà mình sẽ tiếp nhận ở khu cách ly này thì cỡ 120 đến 150 người.
Nếu giả sử như trường hợp mà cái nhu cầu này nó cao hơn.
Thì Hòa Vang cũng sẵn sàng là khởi động thêm một số khu cách ly để tiếp tục đón nhận bà con.
Hiện nay Đà Nẵng đã chuẩn bị mỗi địa phương gần 1.000 chỗ cách ly tập trung.
Thông qua Hội đồng hương các quận huyện tại tp hcm.
Người dân Đà Nẵng trở về từ các tỉnh phía Nam sẽ được hỗ trợ lộ phí 500.000 đồng.
Được xét nghiệm miễn phí và chăm sóc y tế.
Người quá khó khăn sẽ được tặng tiền ăn khi cách ly.
Những ngày qua thì làm việc với Hội đồng hương thành phố Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh đó.
Thì cũng đã có cái sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Khi thông tin mà nhu cầu bà con được về thì hội đồng hương sẽ tập hợp cái danh sách cụ thể và gửi về địa phương.
Có hai trường hợp cách ly đó là.
Nếu bà con có điều kiện thì đăng ký cách ly tại khách sạn thì cũng đã mở cho bà con.
Hoặc là cách ly tập trung để có sự hỗ trợ của nhà nước cho bà con được cách ly.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch trước khi lên xe về Đà Nẵng.
Bà con phải có kết quả xét nghiệm âm tính và đáp ứng các điều kiện chống dịch của nhà xe.
Đồng thời thực hiện cách ly 21 ngày tại Đà Nẵng.
Dự kiến chuyến xe đầu tiên về Đà Nẵng sẽ xuất phát vào ngày 19 tháng 7.
Được biết các tỉnh thành miền Trung khác như Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị.
Cũng đã lên kế hoạch đón bà con đồng hương. Chương trình An ninh ngày mới sáng nay sẽ được tiếp tục với tiểu mục điểm báo. Thưa quý vị và các bạn, báo Lao động thông tin.
Để thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa duy trì việc phát triển sản xuất, bài viết được đăng tải trên báo Lao động với nhan đề khẩn cấp lập luồng xanh ưu tiên vận chuyển hàng hóa. Thời gian vừa qua, việc hàng loạt các tỉnh thành phố yêu cầu người điều khiển các phương tiện giao thông.
Trong đó vận chuyển hàng hóa ra vào địa phương phải có giấy kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Quy định mỗi địa phương một khác đang khiến cho việc vận chuyển hàng hóa bị ách tắc.
Việc xóa các bất hợp lý, khẩn cấp lập luồng xanh ưu tiên vận chuyển hàng hóa.
Chính là giải pháp thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa duy trì phát triển sản xuất.
Để tháo gỡ khó khăn, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã báo cáo với Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Y tế về phương án như thay đổi thời hạn quy định đối với giấy xét nghiệm.
Tạo luồng vận chuyển thông thoáng hàng hóa về tp hcm.
Ubnd tp Hcm đã có văn bản gửi các tỉnh thành đề nghị phối hợp hỗ trợ tạo luồng xanh.
Cho các phương tiện vận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm cần thiết.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Lao động tiếp tục cho biết, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Lê Anh Tuấn vừa ký văn bản gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 Bộ Y tế.
Kiến nghị về quy định thời hạn hiệu lực của xét nghiệm COVID-19 đối với lái xe vận chuyển hàng hóa.
Bài viết với nhan đề đó là giấy xét nghiệm COVID-19 chưa đủ đảm bảo an toàn.
Theo nội dung kiến nghị, việc quy định thời hạn hiệu lực kết quả xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Của các địa phương hiện không thống nhất với nhau.
Đơn cử như tỉnh Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh quy định 3 ngày, Long An quy định 5 ngày.
Còn Đồng Nai lại quy định 7 ngày.
Gây ra khó khăn cho lái xe khi tham gia vận chuyển hàng hóa.
Trên cơ sở này, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế ban hành văn bản quy định rõ thời gian hiệu lực kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Để các địa phương áp dụng thống nhất hiệu lực xét nghiệm covid mười chín của lái xe vận chuyển hàng hóa.
Từ 5 đến 7 ngày, kết hợp yêu cầu thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch khác.
Để giảm chi phí cho doanh nghiệp và thuận lợi cho việc lưu thông.
Báo Công an Nhân dân trong mục chống diễn biến hòa bình đã đăng tải bài viết cho biết.
Thêm một lần nữa, những nội dung trong báo cáo mà mạng lưới nhân quyền Việt Nam đã đưa ra.
Trong năm 2020, 2021 đều phản ánh sai lệch, thiếu khách quan, xuyên tạc thực tế về vấn đề nhân quyền.
Và can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Bài viết với nhan đề "Vẫn lạc điệu trong đánh giá tình hình nhân quyền ở Việt Nam".
Theo thông tin là tổ chức được thành lập vào năm một nghìn.
1997 có trụ sở tại Hoa Kỳ, mạng lưới nhân quyền Việt Nam hoạt động dưới danh nghĩa.
Quy tụ một số cá nhân và đoàn thể dấn thân trong lĩnh vực đấu tranh và bảo vệ nhân quyền và tự do.
Mà mọi người dân Việt Nam đều có quyền hưởng như đã quy định trong Tuyên ngôn Quốc tế Nhân quyền.
Và các văn kiện quốc tế nhân quyền khác.
Vậy nhưng trên thực tế, báo cáo mà họ đưa ra hàng năm đều đi ngược lại với mục đích tôn chỉ hoạt động của mình.
Nội dung báo cáo sai lệch, phản ánh phiến diện, thiếu khách quan minh bạch.
Về thực tiễn tình hình dân chủ, nhân quyền ở Việt Nam.
Bài viết khẳng định, thực tế quy định quyền con người, quyền công dân, các điều của Hiến pháp Việt Nam quy định rõ.
Mọi người có quyền, công dân có quyền để khẳng định tính pháp lý của các quyền được hiến pháp thừa nhận.
Tôn trọng và bảo vệ.
Đồng thời để đảm bảo quyền con người trên lĩnh vực đời sống xã hội.
Hệ thống pháp luật về quyền con người cũng đã được bổ sung hoàn thiện như việc ban hành luật báo chí.
Luật tín ngưỡng tôn giáo, luật tiếp cận thông tin hay luật an ninh mạng.
Vừa rồi là một số nội dung nổi bật được đăng tải trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà.
Xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Tin nhanh về an ninh trật tự.
Mới đây, tổ công tác gồm đội cảnh sát hình sự công an quận Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ kết hợp công an phường Hưng Thạnh.
Kiểm tra phát hiện nhóm.
Đối tượng sử dụng ma túy trong nhà nghỉ.
Qua kiểm tra nhà nghỉ Hạnh Phúc thuộc khu vực 2 phường Hưng Thạnh.
Phát hiện tại phòng 201 và 304 có bốn đối tượng gồm Ngô Nhật Tiến 21 tuổi.
Nguyễn Văn Mười 36 tuổi, Lưu Bảo Anh 28 tuổi và Nguyễn Hiếu Nghĩa 34 tuổi.
Về hành vi thuê phòng nghỉ để tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua khám xét nhanh tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều công cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với ma túy.
Hiện công an quận đang phối hợp với công an phường làm rõ xử lý các đối tượng.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng chủ nhà nghỉ sẽ bị xứ phạt về hành vi vi phạm chỉ thị 16 chính phủ.
Về giãn cách xã hội với mức phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Tiếp tục với công tác phòng chống dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hai bệnh viện dã chiến mới đang được cấp tốc hoàn thiện tại huyện Bình Chánh và quận 7.
Để chuẩn bị cho những kịch bản Covid-19 sắp tới.
Bệnh viện dã chiến tại huyện Bình Chánh có công suất 3.500 giường.
Dự kiến bàn giao 1.200 giường vào ngày 30 tháng 8, số còn lại sẽ được bàn giao vào cuối tháng 9.
Từ lúc khởi công ngày 8 tháng 7 đến nay, công trình trong giai đoạn san lấp mặt bằng.
Đạt gần 20% khối lượng xây dựng. Còn bệnh viện dã chiến ở quận 7 có quy mô 2.380 giường.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tính tới kịch bản thứ ba khi số lượng lây nhiễm tăng mạnh.
Phương án giãn cách xã hội phải nâng lên mức phong tỏa ở rất nhiều địa bàn.
Công tác xét nghiệm tầm soát F sẽ tập trung về nguồn lực, lấy mẫu ở địa bàn trọng điểm.
Riêng về điều trị, ngoài 15 bệnh viện dã chiến đã tiếp nhận và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh còn sẵn sàng đưa vào hoạt động và dự phòng thêm một số địa điểm khác.
Như bệnh viện giải chiến thu dung điều trị covid mười chín số 5 tại khu chung cư Thuận Kiệp Plaza, quận 5.
Bệnh viện giải chiến thu dung điều trị Covid-19 số 7, số 8, số 9 tại khu tái định cư Thủ Thiêm thuộc thành phố Thủ Đức.
Số ca tử vong gia tăng vì khả năng biến chứng nặng của chủng Delta rất nhanh.
Các trường hợp tử vong đa số lớn tuổi có bệnh lý nền.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ tử vong là 0,75% so với tỷ lệ 2% của thế giới.
Đây là những thông tin được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 tại thành phố diễn ra mới đây.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 7, thành phố ghi nhận 142 ca tử vong.
Thành phố đang điều trị 20.411 ca dương tính mới, 246 ca thở máy và 7 trường hợp cần can thiệp ECMO.
Theo Sở Y tế, hiện nay mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.000 ca mắc Covid-19.
Tỷ lệ tử vong hiện nay tại thành phố đang là 0,75% so với 2% của thế giới.
Song song với việc mà số ca bệnh tăng nhanh trong những ngày vừa qua.
Thì số ca tử vong cũng có chiều hướng gia tăng.
Vì khả năng gây ra.
Các biến chứng nặng của virus SARS CoV 2.
Chủng Delta này là rất nhanh và cái mức độ gây nguy hiểm cũng rất là cao.
Và thời gian qua thì ghi nhận các trường hợp tử vong.
Đa số thì tử vong ở các người bệnh lớn tuổi.
Rồi có bệnh lý nền.
Nhưng một vài trường hợp thì có xuất hiện ở những cái nhóm trẻ hơn.
Tuy nhiên cũng là cái nhóm mà xấp xỉ quanh 60 tuổi.
Và ngành y tế thành phố cũng đang cố gắng hết sức.
Để kéo giảm.
Cái tỷ lệ này xuống bằng việc là thiết lập những các cái bệnh viện điều trị Covid.
Theo mô hình tháp 4 tầng.
Trong đó là có bệnh viện ở tầng 4.
Tức là cái bệnh viện mà hồi sức về Covid.
Để điều trị cho các bệnh nhân Covid nặng và nguy kịch.
Nguyên nhân con số này tăng cao.
Bởi quyết tâm truy vết f trên diện rộng.
nếu người dân làm tốt tinh thần chỉ thị mười sáu
Thì thời gian tới, thành phố sẽ khống chế được dịch bệnh.
Và số ca sẽ có xu hướng giảm.
Hiện tại thành phố đang có phương án khắc phục tình trạng bệnh nhân nặng.
Do bệnh viện quá tải.
Với số lượng F0 tăng nhanh.
Việc điều phối đến các bệnh viện điều trị thì cũng chưa đáp ứng.
Vì khả năng cung ứng cơ sở vật chất.
Giường bệnh cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Do hầu hết các bệnh viện dã chiến được thành lập.
Từ các khu tái định cư.
Cần phải sửa chữa, nâng cấp.
Mặc dù ngành y tế thành phố đã nỗ lực phối hợp các cơ sở ngành.
Để mở rộng các bệnh viện dã chiến.
Đồng thời chuyển đổi công năng của các bệnh viện.
Do đó là nâng cái số giường bệnh hiện nay lên 20.000 giường.
Và Sở Y tế đang có kế hoạch mở rộng lên 50.000 giường.
Để có cái giải pháp khắc phục cái vấn đề này.
Để tạo thêm giường bệnh.
Đầu tư thêm cơ sở vật chất.
Thì hy vọng là sẽ nhanh chóng sẽ khắc phục được cái tình trạng là quá tải.
Cũng như là chậm chuyển.
Đến các khu vực điều trị.
Hiện nay chiến lược chống dịch Covid-19 của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều thay đổi so với chỉ thị 16.
Công tác xét nghiệm tập trung khu vực trọng điểm có nguy cơ cao.
Với sự chuẩn bị về nhân lực, vật lực và điều chỉnh về chiến lược tầm soát.
Ngành y tế thành phố tin rằng sẽ cơ bản tách được hết F ra khỏi cộng đồng.
Trong những ngày tới và sẽ triển khai các phương án tầm soát.
Tùy từng tình huống cụ thể.
Tất cả các kênh phân phối tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang dùng lực cho mặt hàng thực phẩm.
Để phục vụ người dân trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Trước nhiều phản ánh về số lượng cũng như là giá cả thực phẩm.
Chưa rõ ràng giữa các hệ thống.
Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Đã ngay lập tức lập đoàn kiểm tra để xác minh và kiểm soát chặt chẽ vấn đề này.
Do nhu cầu mua hàng hóa tại các cửa hàng tăng nhanh đột biến.
Nên hầu hết những mặt hàng trong cửa hàng được tiêu thụ gấp 3 đến 4 lần.
So với ngày thường nên thường bán hết rất nhanh trong ngày.
Giá cả hầu như không tăng, có vài mặt hàng tăng giá nhẹ so với trước.
Sau hơn một tuần thực hiện chỉ thị 16.
Người dân không còn tập trung cùng một lúc mua nhiều.
Và phải xếp hàng như những ngày trước đó.
Như hàng như là rau củ thì nó lên 1-2 ngàn thôi, không có nhiều.
Nhưng mà hàng về hàng khô là không có lên giá chị, giá bình ổn.
Cũng rất mong là được đẩy hàng khô về cũng như là hàng tươi sống có đủ.
Thực chất là hàng vẫn có nhưng mà một số nhóm thì vẫn chưa đủ.
Để cung cấp cho người dân đó chị.
Ghi nhận tại cửa hàng Bách Hóa Xanh ở quận Thủ Đức.
Hàng hóa được bày bán rất đa dạng và dồi dào.
Theo đại diện Bách Hóa Xanh, để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng cho người dân.
Bách Hóa Xanh tăng sản lượng từ 1 tấn lên 3 tấn các loại lương thực.
Thực phẩm rau củ quả một ngày so với trước.
Đồng thời tăng cường thêm rất nhiều lực lượng nhân viên tại các cửa hàng.
Kênh phân phối Bách Hóa Xanh cũng đã có phản hồi về phản ánh giá cả chưa minh bạch.
Mà người dân chia sẻ trên nhiều mạng xã hội trong những ngày qua.
Chúng tôi bằng mọi cách, chúng tôi lôi hàng về.
Nhà cung cấp có tăng giá nhưng mà trong hoàn cảnh này bây giờ.
bây giờ có mua hay không mua thôi chứ không phải là tăng
Thế thì chúng tôi bằng mọi cách chúng tôi mang hàng về.
Và chúng tôi niêm yết giá rõ ràng lên.
Nhưng mà mọi người cứ tin đi, nếu chúng tôi nói rằng là chúng tôi có 500 kg cà chua về shop.
Thì khách hàng ra sẽ thấy có cà chua để mua.
Chứ không có cái tình trạng là trứng gà chúng tôi không bao giờ tăng giá.
Nhưng mà cả tuần lễ không tìm được quả trứng nào để mua.
Cái chuyện đó không có ở Bách Hóa Xanh.
Đối với những mặt hàng liên quan đến chống dịch như là vật tư y tế, thuốc tân dược.
Và các mặt hàng mà bà con tiêu dùng nhiều hàng ngày như là rau, củ quả, thịt cá, trứng.
Các cái mặt hàng đấy là chúng tôi cũng thường xuyên.
Nắm bắt và thường xuyên có mặt ở địa bàn để kịp thời phát hiện những hành vi vi phạm.
Chúng tôi cũng đã tiến hành niêm yết số điện thoại hotline ở các siêu thị.
Ở các chợ truyền thống, ở các điểm kinh doanh hàng hóa và ở các điểm công cộng.
Bà con kịp thời liên hệ qua số điện thoại hotline thì chúng tôi sẽ có cách xử lý.
Trong thời gian tới, để đảm bảo ổn định thị trường, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ tăng cường công tác tuyên truyền.
Kết hợp kiểm tra tại tất cả các cửa hàng kinh doanh hàng hóa.
Các điểm kinh doanh thuốc tân dược trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa ra quân kiểm tra thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hai tổ công tác vừa thành lập trong đợt này sẽ kiểm tra, nhắc nhở và xử lý các trường hợp vi phạm nếu có.
Hiện huyện Trảng Bom có 35 trường hợp dương tính với Covid-19.
Huyện đã tiến hành phong tỏa nhiều khu vực dân cư có các bệnh nhân F và F1.
Đợt ra quân lần này sẽ góp phần cùng toàn huyện siết chặt các biện pháp phòng chống dịch đạt kết quả cao nhất.
Sau buổi lễ, công an huyện Trảng Bom thành lập hai tổ công tác với 12 thành viên.
Tuần tra khép kín địa bàn toàn huyện để kiểm tra nhắc nhở tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm, lực lượng công an sẽ lập hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định.
Tỉnh Đồng Nai đang bắt đầu triển khai tiêm vaccine ngừa Covid-19 đợt 3.
Trong ngày 16 tháng 7, thì khoảng 100 nhân viên y tế của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai đã được tiêm mũi 2.
Đây chủ yếu là những người trực tiếp tham gia công tác truy vết xét nghiệm có nguy cơ bị lây nhiễm cao.
Từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát tại tỉnh Đồng Nai đến nay.
Anh Dương Văn Minh cùng nhiều nhân viên y tế khác của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai.
Phải liên tục làm nhiệm vụ truy vết các trường hợp có liên quan đến các ca dương tính trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là các ổ dịch lớn như chợ Tân Biên, chợ Hóa An, phường Hố Nai.
Phải truy vết liên tục trong 4 đến 5 ngày đêm để không bỏ sót các trường hợp liên quan và kịp thời khoanh vùng ổ dịch.
Công việc có nguy cơ lây nhiễm cao nên được tiêm đầy đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Giúp anh và nhiều nhân viên y tế khác yên tâm hơn khi làm nhiệm vụ. Tụi em sẽ lấy hết toàn bộ những cái người mà tiếp xúc gần.
Đi lấy những người mà buôn bán liên quan tại cái chợ, ổ dịch tại cái chợ của Tân Biên á, là buôn bán rồi bốc xếp hàng rồi trực tiếp giao lưu với chợ.
Phát hiện được ra là nhiều người là test dương tính.
Có vaccine thì mình sẽ yên tâm hơn, nhưng mình cũng không thể chủ quan.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã được Bộ Y tế cấp 3 đợt vaccine ngừa Covid-19 với tổng cộng 70.000 liều.
Trong đó hai đợt đầu với 49 liều đã có hơn 54 người thuộc các nhóm đối tượng ưu tiên.
Theo nghị quyết 21 của chính phủ.
Được tiêm. Đợt thứ ba này, Bộ Y tế phân bổ cho tỉnh Đồng Nai 21.000 liều vaccine của AstraZeneca.
Dự kiến trong số này tỉnh sẽ dành khoảng 17 liều để tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 của đợt 1.
Nhưng do tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp và toàn tỉnh đang áp dụng giãn cách.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ nên chưa thể triển khai tiêm chủng đồng loạt tại các địa phương.
Mà chỉ mới tiêm cho lực lượng trực tiếp lấy mẫu xét nghiệm, truy vết và điều trị.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tạm dừng đón trả khách tại nhiều ga phía Nam.
Để phòng dịch COVID-19, thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mùa hè tình nguyện, hoạt động hè bổ ích, rèn luyện tinh thần trách nhiệm với cộng đồng, xã hội cho các em học sinh.

Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cho biết từ tối ngày 15 tháng 7.
Ngành đường sắt đã tạm dừng hoạt động tàu đón trả khách tại nhiều ga phía Nam.
Cụ thể, tàu tạm dừng đón trả khách tại các ga Biên Hòa, Long Khánh, Ninh Hòa.
Từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7 năm 2021 do thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Đồng Nai.
Thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hành khách có vé đi đến ga Biên Hòa, Long Khánh, Ninh Hòa các ngày.
Tàu tạm dừng đón trả khách, liên hệ nhà ga hoặc tổng đài 1900 1520 trước giờ tàu chạy để trả vé, không thu phí.
Hiện trên tuyến đường sắt Bắc Nam, ngành đường sắt chỉ tổ chức chạy hàng ngày một đôi tàu thống nhất SE 7, SE 8.
Xuất phát hai ga Hà Nội, Sài Gòn lúc 6 giờ.
Tuy nhiên, ngoài các ga trên, hiện tàu còn tạm dừng đón trả khách tại ga Sài Gòn.
Tạm dừng đón khách tại ga Dĩ An do thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đang thực hiện cách ly xã hội.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam còn có ga Tuy Hòa của tỉnh Phú Yên cũng đang tạm dừng đón tiễn khách đi tàu.
Do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên yêu cầu tạm dừng hoạt động vận tải hành khách để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra, nhiều tỉnh vẫn cho trả khách từ vùng dịch về nhưng phải có giấy xét nghiệm covid mười chín.
Còn thời gian hiệu lực phải tuân theo các biện pháp phòng dịch, bao gồm cả cách ly theo quy định của tỉnh.
Trong khi đó, Cục Hàng không Việt Nam vừa ra chỉ thị về bảo đảm an toàn khai thác tàu bay.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Trong đó yêu cầu người khai thác tàu bay phải chấp hành nghiêm túc các chỉ thị về phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện tiêm phòng vaccine đầy đủ, ưu tiên cho nhóm nhân viên tuyến đầu thường xuyên tiếp xúc với hành khách.
Và có nguy cơ lây nhiễm cao như người lái tàu bay, tiếp viên hàng không cũng như đội ngũ nhân viên kỹ thuật.
Đáng lưu ý, từ ngày 1 tháng 9 năm nay, chỉ thực hiện xếp lịch bay cho người lái tàu bay đã được tiêm phòng đầy đủ 2 mũi vaccine ngừa COVID-19.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên đến nay nhiều trường học trên địa bàn thủ đô vẫn chưa thể hoàn thành học kỳ 2 do cho học sinh.
Đặc biệt là đối với học sinh lớp 5 thì việc chuyển cấp thì cần hoàn thành học bạ.
Vậy học sinh lớp 5 cần phải làm thế nào để chuyển cấp khi chưa hoàn thành học kỳ?
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19, việc đến trường để hoàn thành học kỳ là điều khó nói trước.
Chính vì thế, nhiều phương án tối ưu đã được các nhà trường chủ động đưa ra, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Để sẵn sàng cho.
Việc đến trường thi học kỳ khi tình hình dịch ổn định, dù nghỉ hè nhưng Phương Anh vẫn phải tiếp tục việc học của mình.
Đặc biệt, Phương Anh lại đang trong giai đoạn chuyển cấp nên lo lắng của em là khó tránh khỏi.
Đây có lẽ là kỳ nghỉ hè khó quên của em và cả phụ huynh.
Tôi thì cũng có con trong giai đoạn mà hết lớp 5 mà chuyển sang lớp 6.
Thực sự thì bây giờ thì các cháu cũng do dịch bệnh kéo dài và cũng rất là phức tạp.
Nên là cũng chưa kết thúc được cái năm học cũ.
Và để phục vụ cho cái quá trình mà chuẩn bị cho các con trong năm học mới.
Rất là gây ra rất nhiều những cái mà cũng lo lắng cho phụ huynh.
Và bản thân các cháu cũng rất là lo lắng mệt mỏi.
Với nhiều phụ huynh mong muốn sớm có giải pháp.
Để các con có thể có đủ điều kiện để chuyển cấp cũng là điều dễ hiểu.
Về phía sở, gần đây nhất đã có văn bản đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho học sinh quay trở lại trường hoàn thành kỳ thi học kỳ.
Tuy nhiên ngay sau đó, tình hình dịch đã có diễn biến phức tạp.
Nên việc quay lại trường đã bị ngừng lại.
Nhiều ý kiến cũng đã kiến nghị.
Nên chăng lùi thời gian tuyển sinh trực tiếp.
Chúng tôi nghĩ rằng là nếu tình hình dịch mà nó đang phức tạp như thế này.
Thì nên chăng là chúng ta lùi cái thời gian này lại.
Thì cũng không sao mà lùi lại một chút.
Năm ngoái là đến tháng 8 tuyển sinh mà.
Thế thì tôi nghĩ rằng là như thế thì nó sẽ hợp lý hơn.
Bởi vì hiện nay rất là nhiều phụ huynh người ta.

Người ta đến trường cấp 2 để hỏi.
Hiện nhiều trường trung học cơ sở đang sẵn sàng cho công tác tuyển sinh.
Nhiều ý kiến cho rằng với kết quả của 4 năm học.
Cộng với học kỳ 1 của năm lớp 5.
Cũng là điều kiện đủ để có thể đánh giá năng lực của học sinh.
Nhà trường cũng nghĩ rằng có thể có những cái phương án.
Mà đề xuất là một là có thể xét.
Cái kết quả học tập rèn luyện của học sinh.
Ở bậc tiểu học từ lớp 1 cho tới hết.
Hết cái học kỳ 1 của lớp 5.
Để có thể xét hoàn thành cái chương trình tiểu học, trung học cơ sở.
Làm căn cứ để các con có thể được đăng ký.
Đầy đủ hồ sơ trong cái việc tuyển sinh vào lớp 6.
Trong khi học sinh lớp 5 chờ để được thi.
Các trường trung học cơ sở chờ để xét.
Thì sớm có chỉ đạo hướng dẫn cụ thể.
Từ phía Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội là cấp thiết.
Có như vậy, trường mới chủ động để tuyển sinh.
Còn phụ huynh thì cũng giải.
Tỏa được nỗi lo cho con mình.